Thông tin từ Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội cho biết là cơ quan chức năng đã bắt giữ nghi phạm.
Đâm gục nam thanh niên trên phố Láng Hạ, sau đó bắt cô gái đi cùng lên taxi.
Trước đó vào tối ngày 15 tháng 9, một nam thanh niên đi xe máy chở bạn gái di chuyển trên phố Láng Hạ.
Thì bị một chiếc xe taxi từ phía sau áp sát tạt đầu và ép phải dừng xe vào lề đường.
Lúc này, một người cầm dao từ taxi nhảy xuống, lập tức đâm một nhát vào ngực của nam thanh niên lái xe máy.
Sau đó đối tượng này bắt cô gái đi cùng phải lên taxi.
Vụ việc diễn ra trong khoảng chưa đến 30 giây.
Nạn nhân bất tỉnh, nằm gục ở vỉa hè với một vết đâm ở ngực trái.
Sau đó người dân phát hiện đã đưa nam thanh niên này đi cấp cứu.
Nạn nhân hiện đang được cấp cứu trong bệnh viện nhưng tiên lượng xấu.